Những diễn biến dịch COVID-19 trong nước.
Thành phố Đà Nẵng đã qua 19 ngày không ghi nhận ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng.
Với diễn biến COVID-19 tại một số tỉnh thành phố khá phức tạp.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã đề nghị các sở ban ngành địa phương.
Tiếp tục chủ động quyết liệt triển khai đồng bộ hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đã thực hiện từ trước đến nay, không được chủ quan lơ là.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu lực lượng công an.
Bộ đội biên phòng và các địa phương tiếp tục siết chặt các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Và các đường mòn lối mở ra vào thành phố, giao các địa phương tiếp tục củng cố.
Kiện toàn các tổ covid mười chín cộng đồng, phát huy vai trò trách nhiệm của tổ dân phố, thôn, công an khu vực.
Các tổ chức, hội, đoàn thể tại từng địa bàn dân cư, kịp thời phát hiện, quản lý, giám sát.
Và thực hiện ngay những biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đề nghị Sở Y tế chủ trì phối hợp với các địa phương, công an thành phố.
Sở Thông tin và Truyền thông và các đơn vị liên quan thực hiện rà soát.
Có thể là sử dụng công nghệ thông tin để lấy danh sách lưu trú tất cả các trường hợp đến về Đà Nẵng.
Từ các vùng dịch như Bắc Giang, Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội từ ngày 20 tháng 5 năm 2021 đến nay.
Nhưng không thuộc diện đã được cách ly tập trung và cách ly tại nhà để thực hiện lấy mẫu xét nghiệm sars.